Tiếp tục với những tin tức quốc tế nổi bật, vào ngày 1 tháng 7, thủ lĩnh tối cao ẩn dật của Taliban.
Hibatullah Akhundzada đã kêu gọi thế giới ngừng chỉ bảo lực lượng này cách lãnh đạo Afghanistan.
Đồng thời khẳng định luật Sharia sẽ là khuôn mẫu duy nhất cho một nhà nước Hồi giáo thành công.
Trong bài phát biểu kéo dài 1 giờ đồng hồ được đăng tải trên đài phát thanh.
Ông Akhundzada đã đặt ra câu hỏi tại sao thế giới lại can thiệp vào công việc của Taliban.
Và yêu cầu Taliban không làm điều này, không làm điều kia.
Bài phát biểu trên được ông Akhundzada đưa ra tại hội nghị các lãnh đạo tôn giáo toàn Afghanistan ở thủ đô Kabul.
Phong trào Hồi giáo Taliban ra mắt chính phủ lâm thời hồi tháng 9 năm 2000.
Sau khi các lực lượng do Mỹ dẫn đầu rút lui.
Thủ lĩnh ẩn dật Akhundzada vẫn giữ vai trò là lãnh đạo tối cao từ năm 2000.
Song hiếm khi xuất hiện công khai.